Ban chấp hành Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum phối hợp với Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Chi nhánh Kon Tum đã tổ chức lễ khánh thành bàn giao nhà mái ấm tình thương cho hai trẻ mồ côi ở xã Đắc Xú, huyện Ngọc Hồi.
Theo đó, ngôi nhà được trao cho hai chị em Y Lẫy sinh năm 2004 và Y Lĩ sinh năm 2008.
Chú thôn Cây Roi, xã Đắc Xú, huyện Ngọc Hồi, thuộc đối tượng mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Ngôi nhà có diện tích 60 m hai, gồm một phòng khách, hai phòng ngủ, tổng giá trị căn nhà 105 triệu đồng.
Trong đó Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Con Tum hỗ trợ 50 triệu đồng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum hỗ trợ 20 triệu đồng, Hội Liên hiệp thành phố Hà Nội hỗ trợ 5 triệu đồng.
30 triệu đồng còn lại là đóng góp công sức vật chất của cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Đắc Xú và cán bộ chính quyền địa phương xã Đắc Xú.
Hiện nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum cũng nhận nuôi 14 cháu tại các đồn.
Người già neo đơn, hai mẹ và một mẹ liệt sĩ, hỗ trợ 75 em học sinh trong chương trình Nâng bước em đến trường.